Quốc hội đã nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương trước khi tiến hành thảo luận tại tổ.
Về vấn đề liên quan đến tổ chức chính quyền địa phương, nhiều ý kiến đề nghị cần có sự phân cấp phân quyền rõ ràng.
Theo đại biểu Nguyễn Thị Quyết Tâm, hiện nay phân quyền phân cấp chủ yếu mới chỉ dừng ở chủ trương, chưa cụ thể.
Do đó, dự án luật phải quy định rõ về vấn đề này để tạo tự chủ cho địa phương, tránh lãng phí về bộ máy, nguồn lực và kinh phí. Nhiệm vụ, quyền hạn, thẩm quyền còn khá là chồng chéo, cho nên nó mất sức và lãng phí. Mặt khác thì.
Các bộ ngành của trung ương một cách không cần thiết. Thì trong các cái nghị quyết cũng như là luật thì cũng nói rõ là đối với trung ương, các cơ quan trung ương, bộ ngành thì tập trung làm công tác vĩ mô, điều hành và xây dựng cái cơ chế, chính sách, vân vân.
Nhưng mà rõ ràng là cái điều hành hiện nay đó thì còn khá là tủng mũng tản mãn với những cái công việc cụ thể mà đáng lẽ ra là phải giao cho chính quyền địa phương.
Đại biểu này cũng cho rằng nếu dự án luật chưa có báo cáo đánh giá tác động thì cần tính toán việc phân quyền phân cấp.
Tại một số địa phương có đủ điều kiện.
Tiêu chí cụ thể, để qua đó xem xét, đánh giá, tìm được hướng đi đúng trước khi xem xét đưa vào luật.
Về việc giảm phó chủ tịch Hội đồng nhân dân ở tất cả các đơn vị hành chính cấp tỉnh, cấp huyện và các phó trưởng ban chuyên trách.
Một số đại biểu cho rằng cách tiếp cận này chủ yếu tinh giản biên chế, tinh giản bộ máy hơn là nâng cao hiệu quả chất lượng hoạt động.
Bây giờ anh phải đánh giá thế nào này? Bây giờ hai phó chủ tịch này, hai ông phó ban chuyên trách này có hiệu quả không hiệu quả? Nếu mà anh thấy không hiệu quả.
Giảm, hoàn toàn đồng ý. Mà lại vừa đảm bảo được nghị quyết quan điểm trung ương là vừa giảm được cái biên chế, vừa đảm bảo.
Nhưng còn trong trường hợp mà một hai phó chủ tịch mà hai đấy ông hoạt động hiệu quả, nâng.
Cao cái chất lượng cộng đồng lên quá thì cần gì, không nhất thiết phải bỏ, tại sao lại phải bỏ?
Theo ý kiến một số đại biểu, luật tổ chức chính quyền địa phương cũng chưa bắt kịp được tinh thần của hiến pháp.
Mô hình tổ chức chính quyền địa phương vẫn cào bằng, giống nhau ở các vùng miền.
Chưa thể hiện rõ tính chất của từng nơi đô thị, nông thôn hay đảo, vì thế chưa tạo được động lực, chưa phát huy được sức mạnh của từng địa phương.
Cũng trong buổi chiều hôm nay, các tổ đại biểu thảo luận về những vấn đề còn nhiều quan điểm khác nhau của luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Đặc biệt quan tâm đến quy định hình thức kỷ luật như giáng chức, cách chức cán bộ sai phạm.